Cơ quan công an đã đồng loạt triển khai 12 tổ công tác tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Nam Định, bắt giữ khám xét tại 12 địa điểm.
Đường dây tội phạm có quy mô này hoạt động qua các trang mạng xã hội, chia thành nhiều nhóm nhỏ và ước tính đã hoạt động gần 2 năm, thu lợi bất chính khoảng 20 tỷ đồng.

Chú ý và quan sát khi lưu thông vẫn có thể không may xảy ra tai nạn. Huống hồ những người chỉ bỏ tiền đi mua giấy phép lái xe giả, nhất là những lái xe tải, xe khách, họ có thể gây ra những vụ tai nạn thảm khốc trong bất cứ lúc nào. Chỉ vì
Tư lợi cá nhân, các đối tượng làm và sử dụng giấy phép lái xe giả đã gây nên sự bất ổn cho xã hội.
Hệ lụy của hành vi này là đặc biệt nguy hiểm.
Vì vậy, cơ quan chức năng cần có chế tài xử lý thật nặng đối với cả người bán và người mua.